hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công bố ca tử vong đầu tiên vì biến chủng Omicron.
Omicron là điềm báo tử của COVID-19.
Chào mừng quý vị đã đến với kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị và các bạn, tuần qua, tình hình dịch tại nước ta có nhiều tín hiệu tích cực.
Khi số bệnh nhân khỏi bệnh tăng hơn 167% và bệnh nhân tử vong giảm 79 trường hợp so với tuần trước đó.
Tuy nhiên, tổng số ca mắc mới vẫn có chiều hướng gia tăng tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đặc biệt là tại thủ đô Hà Nội.
Vậy vì sao F ở Hà Nội lại tăng cao, liên tục lập đỉnh như vậy?
Theo bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Nguyên nhân số ca COVID-19 liên tục tăng cao là do mầm bệnh đã ở trong cộng đồng.
Các hoạt động giao thương, sản xuất kinh doanh trở lại sau giai đoạn giãn cách.
Ngoài ra, theo bà Hà, khí hậu mùa đông xuân cũng là điều kiện thuận lợi để virus phát triển.
Đặc biệt là tâm lý chủ quan lơ là phòng dịch của người dân khi đã tiêm vaccine.
Bà Hà nói, thành phố đang thực hiện theo tinh thần.
Nghị quyết số 128 của Chính phủ đã có giải pháp cụ thể.
Như các quận huyện đánh giá cấp độ dịch hàng tuần.
Có biện pháp hành chính tương ứng cho hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn.
Ngành y tế tiếp tục truy vết khoanh vùng dập dịch, xét nghiệm, cách ly hẹp nhất có thể.
Tuyến y tế cơ sở tập trung chăm sóc người dân, giải tỏa cho tuyến trên.
Thành phố đang chủ động trong phòng chống dịch bệnh.
Đến sáng ngày 26 tháng 12, số chuyển nặng tại Hà Nội trên 330 ca.
Tăng hơn ngày 25 tháng 12 trên 40 ca.
Số ca tử vong cũng đang trong xu hướng tăng.
Cao điểm nhất là ngày 20 tháng 12, ghi nhận tới 8 ca tử vong.
Trong khi trước đây nhiều ngày Hà Nội không có ca tử vong.
Theo số liệu của tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia.
Hà Nội ghi nhận 108 ca tử vong từ đầu mùa dịch.
Chiếm tỷ lệ 0,3% trên số mắc, thấp hơn nhiều tỉnh thành.
Trong khi Hà Nội đang ở trong nhóm 10 tỉnh thành có số mắc mới.
Số đang điều trị, số ca chuyển nặng cao nhất cả nước.
Từ tháng 10 đến nay áp dụng bình thường mới.
Đi lại, kinh doanh tự do.
Trong khi chủng Delta lây nhiễm cao, tỷ lệ người dân được tiêm vaccine cao hơn.
Nhưng tỷ lệ được bảo vệ chỉ được.
90%, số 10% vẫn có nguy cơ lây nhiễm, chuyên gia của Bộ Y tế cho biết.
Một nguyên nhân nữa khiến ca mắc tăng cao.
Theo chuyên gia này, Hà Nội là đầu mối giao thông, người đi đến Hà Nội nhiều.
Chuyên gia này đánh giá điểm quan trọng hiện nay ở Hà Nội.
Là đánh giá số mắc trong nhóm nguy cơ cao và nhóm chưa tiêm vaccine.
Nếu số mắc đông trong nhóm nguy cơ cao thì đáng lo ngại hơn.
Ông Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khuyến cáo.
Chiến lược hiện nay vẫn là giảm lây nhiễm và bảo vệ nhóm nguy cơ.
Trong ngày 25 tháng 12, Ủy ban dân thành phố Hà Nội thông báo cấp độ dịch trên địa bàn.
Trong đó nhiều quận chuyển sang vùng cam do ghi nhận số lượng lớn ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Theo đó, toàn Hà Nội được xác định thuộc cấp độ 2 nhưng đã có 8 quận cấp độ 3 như.
Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Tử Liêm, Tây Hồ.
Hiện vùng xanh duy nhất của thủ đô là huyện Phúc Thọ.
Sau khi xác định dịch ở cấp độ 3 màu cam, các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Tây Hồ.
Đã điều chỉnh biện pháp chống dịch, dừng ăn uống tại chỗ.
Trước đó, quận Đống Đa và Hai Bà Trưng cũng thắt chặt các biện pháp trên.
Sáu quận gồm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Tử Liêm và Tây Hồ.
Quyết định cho học sinh ngừng đến trường từ ngày 27 tháng 12 do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Sáng ngày 26 tháng 12, đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Trí.
Chủ tịch Hội Huyết học Truyền máu Trung ương cho biết.
Khi chúng ta bước vào giai đoạn sống chung với dịch bệnh.
Thì số ca nhiễm mới tăng là điều tất yếu.
Ông khuyên cáo người dân hết sức bình tĩnh, không hoảng loạn.
Bởi số ca nhiễm tăng là xu hướng chung của tình hình dịch COVID-19 thế giới.
Ông Trí nói thêm, thành phố nên đặc biệt quan tâm tới các trường hợp F quản lý tại nhà.
Không bỏ rơi họ, phải hướng dẫn sát sao điều trị, quản lý động viên để các F không chuyển nặng.
Như vậy, theo các chuyên gia, việc gia tăng F ở Hà Nội là điều tất yếu sẽ xảy ra.
Khi chúng ta chuyển sang giai đoạn bình thường mới.
Cùng với điều kiện thời tiết thuận lợi cho sự phát triển lây lan của virus.
Biện pháp hiệu quả để ngăn chặn kịch bản xấu hơn có thể xảy ra.
Chính là ý thức của mỗi người dân, hãy tiêm chủng và thực hiện nghiêm 5K của Bộ Y tế.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây, người dân hết sức hoang mang khi xuất hiện một thông tin.
Được lan truyền trên mạng xã hội qua xét nghiệm bằng kỹ thuật RT-PCR.
Một bệnh nhân dương tính COVID-19 với biến thể Omicron. Tuy nhiên, tin đồn này là thất thiệt.
Sở Y tế tp hcm cho hay bệnh viện FV vừa có báo cáo nhanh về trường hợp nêu trên.
Báo cáo cho biết thông tin về việc xét nghiệm RT-PCR được lan truyền trên mạng là thất thiệt, sai sự thật.
Bệnh viện khẳng định không kết luận trường hợp nào liên quan đến chủng Omicron.
Kể cả trường hợp mắc mới hay tái nhiễm như thông tin lan truyền.
Bệnh viện đang làm các thủ tục để công bố trên trang web.
Của đơn vị và truyền thông, nguồn tin cho hay.
Theo nguồn tin, việc xác định ca mắc thuộc biến chủng gì cần phải trải qua quy trình giải mã trình tự gen.
Không thể thông qua xét nghiệm RT-PCR mà có thể xác định được.
Và hiện nay, để chủ động kiểm soát biến chủng Omicron xâm nhập.
Ngành y tế tp hcm đang giao cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Phối hợp với đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford giải trình tự gen.
Tất cả các ca mắc COVID-19 nhập cảnh.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp hcm cho hay.
Nếu biết ca mắc thuộc biến chủng gì, phải giải mã trình tự gen.
Trước đó, ngày 26 tháng 12, trên mạng xã hội lan truyền thông tin qua xét nghiệm.
Bằng kỹ thuật RT-PCR, bệnh viện FV đã phát hiện một bệnh nhân dương tính COVID-19.
Với biến thể Omicron.
Theo đó, bệnh nhân này là nam, có địa chỉ tại phường 5, quận 5.
Được lấy mẫu xét nghiệm tại nhà vào ngày 26 tháng mười hai.
Sau đó, bệnh viện FV đã xác định rằng mẫu bệnh phẩm lấy từ người này cho kết quả.
Cho thấy dương tính với biến thể Omicron tại khoa xét nghiệm bệnh viện FV.
Thưa quý vị và các bạn, rất nhiều ngày qua, thành phố Hà Nội liên tục lập đỉnh.
với số ca mắc mới đứng đầu cả nước.
Theo phân tích của các chuyên gia, nguyên nhân là do các mầm bệnh đã ủ lâu trong cộng đồng.
Các hoạt động giao thương, sản xuất kinh doanh trở lại sau giai đoạn giãn cách.
Trước thềm năm mới Nhâm Dần 2022, để có thể đón một cái Tết thật an toàn và trọn vẹn.
Người dân cần nâng cao ý thức, không vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Trong những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục tăng.
Trong 3 ngày liên tiếp vừa qua, thành phố ghi nhận hơn 1.800 ca mắc COVID-19 trên một ngày.
Riêng từ 18 h ngày 25 đến 18 h ngày 26 tháng 12, thành phố ghi nhận 1.887 ca, tăng 8 ca so với ngày trước đó.
Trong đó có 794 ca tại cộng đồng, 971 ca tại khu cách ly và 122 ca tại khu phong tỏa.
dự báo số ca nhiễm tại hà nội có thể giảm đổi từ một tám trăm linh ca tới một tám trăm linh ca
Sẽ tiếp tục tăng cao trong những ngày tới.
Một số chuyên gia y tế phân tích, dịp cuối năm, các cơ quan đơn vị tại Hà Nội thường diễn ra các hoạt động tổng kết hội họp.
Theo đó, các hoạt động ăn uống liên hoan sẽ khiến việc tiếp xúc giữa các cá nhân với nhau mạnh mẽ hơn.
Là mầm mống cho việc lây nhiễm dịch bệnh.
Cùng với đó, Hà Nội là trung tâm của cả nước, lượng người từ các tỉnh thành đổ về thành phố dịp cuối năm đông hơn.
Cũng là nguy cơ lây nhiễm.
vào dịp nghỉ tết dương lịch và tết nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi
2022, nhiều gia đình tại Hà Nội có xu hướng rời thành phố về thăm quê.
Hoặc ngược lại sẽ kéo theo những mầm bệnh ra cộng đồng.
Nguy cơ lây mắc covid mười chín tại Hà Nội rất cao.
nhưng ý thức của một số người dân trong phòng chống dịch còn kém.
Nhiều người vẫn không ngần ngại tụ tập ăn uống, tổ chức lễ đám diễn ra nhiều nơi.
Không tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Nhiều chuyên gia cảnh báo, cho dù đã tiêm hai mũi vaccine nhưng vẫn có nguy cơ mắc bệnh và tử vong.
Bằng chứng cho thấy Hà Nội hiện có 205 bệnh nhân COVID-19 chuyển biến nặng.
Dù các bệnh nhân được cứu chữa khỏi bệnh.
Nhưng những người mắc COVID-19 sẽ gánh chịu nhiều di chứng ảnh hưởng đến sức khỏe sau này.
Thế giới đang phải tiếp tục đối mặt với một thách thức nữa.
Từ biến chủng Omicron đang xuất hiện và lây lan siêu nhanh, gây hậu quả ở nhiều nước.
Nhiều chuyên gia y tế nhận định một số nước xung quanh đã xuất hiện biến chủng mới.
Nên việc Việt Nam xuất hiện loại virus này chỉ là vấn đề thời gian.
Vì vậy, mỗi người hãy cân nhắc các hoạt động.
Ăn nhậu, tụ tập không cần thiết để bảo vệ mình và xã hội.
Qua theo dõi, số ca COVID-19 tại Hà Nội có dấu hiệu tăng lên từng ngày.
Ủy ban dân thành phố đã chỉ đạo Sở Y tế và các ngành chức năng liên quan.
Xây dựng kịch bản khi trên địa bàn có 2 đến 3 ca covid trên một ngày.
Hà Nội đã triển khai hơn 500 trạm y tế lưu động.
Thi công xong hệ thống oxy tại 25 bệnh viện với 3.200 đầu ra khí oxy phục vụ người bệnh.
Tập huấn chuyên môn trực tuyến cho tất cả các xã phường thị trấn.
Và triển khai ứng dụng phần mềm để quản lý theo dõi điều trị f tại nhà.
Trong thời gian qua, ở Hà Nội cũng như nhiều nơi trong cả nước.
Nhân viên y tế cơ sở nghỉ việc hàng loạt sau một thời gian dài áp lực.
Với công việc truy vết, xét nghiệm, tiêm chủng, điều trị.
Việc số ca lây nhiễm như ở Hà Nội hiện nay sẽ khiến rất nhiều bác sĩ, y tá.
Phải đón giao thừa Tết Nhâm Dần 2022 trong bệnh viện để cứu chữa cho các bệnh nhân covid mười chín.
Chính vì vậy, công tác phòng chống dịch không thể khoán trắng cho đội ngũ y tế.
Nhất là khi công việc đang quá tải.
Do đó, đòi hỏi cấp ủy chính quyền người đứng đầu địa phương ở Hà Nội.
Thể hiện rõ vai trò nhạc trưởng và tinh thần trách nhiệm với cộng đồng.
Cho công tác phòng chống dịch bệnh, kéo giảm số ca lây nhiễm và tử vong do dịch covid mười chín.
Mỗi người dân thủ đô cần nâng cao ý thức vì cộng đồng.
Không vi phạm các quy định phòng chống dịch, không bị lây nhiễm.
Hay phải cách ly y tế do Covid-19 để được cùng gia đình đón năm mới đoàn viên khỏe mạnh.
Vì chỉ một chút chủ quan lơ là có thể dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Mỗi người hãy tận dụng khoảng thời gian ngày lễ Tết để quây quần đầm ấm bên gia đình nhỏ của mình.
Điều giản dị đó lại mang đến một ý nghĩa lớn hơn lúc này.
Bởi gia đình khỏe mạnh, an vui mới là niềm hạnh phúc.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình Covid tại Ninh Bình.
Những ngày gần đây, trên địa bàn tỉnh có số ca mắc COVID-19 ghi nhận mới tăng hàng ngày.
Trước tình hình trên, tỉnh đã thay đổi cấp độ dịch tại một số địa phương.
Và khẩn trương đẩy nhanh tiến độ truy vết, khoanh vùng, cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Các trường hợp liên quan.
Theo báo cáo của ngành y tế tỉnh Ninh Bình.
Từ ngày 21 tháng 12, trên địa bàn tỉnh có 13 ổ dịch COVID-19 với 103 ca bệnh.
Đến các ngày 24 và 25 tháng 12, tỉnh ghi nhận 104 ca mắc mới.
Và có 15 ổ dịch đang hoạt động xuất hiện ở 7 trên 8 huyện thành phố.
Trong đó ổ dịch phức tạp và ghi nhận nhiều ca bệnh nhất.
Tại xã Khánh Thịnh, huyện Yên Mô với 69 ca bệnh.
Trong đó có nhiều ca bệnh là trẻ mầm non.
Ổ dịch 2, phố Cầu Huyện, thị trấn Thiên Tôn, huyện Hoa Lư.
Ghi nhận 31 ca bệnh.
Ổ dịch xóm 6 xã Quang Thiện và xóm 8 xã Kim Chính, huyện Kim Sơn với 20 ca bệnh.
Ngày 26 tháng 12, toàn tỉnh ghi nhận thêm 41 ca bệnh.
Trong đó ghi nhận thêm một ổ dịch mới tại thôn Lãng Ngoại, xã Gia Lập, huyện Gia Viễn với 2 ca bệnh.
Liên quan đến trường hợp người về từ tỉnh Hải Dương.
Nâng tổng số ổ dịch đang hoạt động trên địa bàn tỉnh lên 16 ổ dịch.
Hiện nay, tỉnh Ninh Bình đang điều trị cho 442 ca bệnh tại 10 cơ sở y tế trong tỉnh.
mười bốn chín trăm sáu mươi sáu trường hợp đang được cách ly và giám sát
Ngày 24 tháng 12 năm 2021, Sở Y tế tỉnh Ninh Bình đã ban hành văn bản số 368.
Thông báo cấp độ dịch của tỉnh như sau.
Các đơn vị hành chính cấp tỉnh đạt cấp độ 1.
Thành phố Ninh Bình, thành phố Tam Điệp và năm huyện gồm.
Yên Khánh, Kim Sơn, Nho Quan, Hoa Lư và Gia Viễn thuộc cấp độ 1.
Riêng huyện Yên Mô cấp độ 2.
Cấp xã có 137 trên 143 xã phường thị trấn cấp độ 1.
Có 3 trên 143 xã phường thị trấn cấp độ 2.
Xã Yên Tử và Yên Nhân, huyện Yên Mô và xã Gia Thắng, huyện Gia Viễn.
Hai trên 143 xã phường thị trấn cấp độ ba.
Xã Gia Vượng và thị trấn Me, huyện Gia Viễn.
Một trên 143 xã phường thị trấn cấp độ bốn.
Xã Khánh Thịnh, huyện Yên Mô.
Tình hình dịch bệnh có những diễn biến phức tạp, nguy cơ lây lan trong cộng đồng.
Tỉnh Ninh Bình chỉ đạo các lực lượng phòng chống dịch và chính quyền các địa phương.
Tiến hành truy vết thần tốc, lấy mẫu xét nghiệm ngay tất cả các trường hợp.
Khi phát hiện thông tin dịch tễ, truy vết khoanh vùng, phát hiện sớm F, khẩn trương kiểm soát chặt các ổ dịch.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, diễn biến dịch đang nhận được nhiều tín hiệu đáng vui mừng.
Khi số ca mắc mới có chiều hướng giảm, F chủ yếu phát hiện từ các khu cách ly.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Trong 24 giờ qua, địa phương ghi nhận 155 ca mắc mới, đang chờ Bộ Y tế cấp mã bệnh nhân.
Trong đó có 9 ca trong cộng đồng.
Số ca mắc covid mười chín ngoài cộng đồng trên địa bàn tỉnh có chiều hướng giảm.
Số ca mắc mới chủ yếu trong các khu vực cách ly.
Dù ca mắc mới có chiều hướng giảm, nhưng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn đề nghị các ngành, các địa phương.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan, mất cảnh giác mà phải dự báo đúng tình hình.
Để có kế hoạch phương án ứng phó phù hợp theo phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, hiệu quả với dịch bệnh.
Các địa phương và các ngành chức năng phải có kế hoạch ứng phó kịp thời.
Không để bị động trước mọi tình huống có thể xảy ra.
Nắm bắt tình hình, nhất là số lượng khách du lịch đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Để có phương án bảo đảm giãn cách 5K, không để xảy ra tình trạng tập trung đông người.
Tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Cần chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị, thuốc men, sinh phẩm y tế và nhất là oxy trong mọi tình huống.
Không được để thiếu oxy trong điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đặc biệt phải nâng cao hệ thống cơ sở y tế cấp xã, phường, thị trấn.
Đồng thời, ra soát không để bất kỳ người dân nào đủ điều kiện mà chưa tiêm vaccine.
Và khẩn trương tiêm mũi tăng cường cho người dân, ưu tiên người trên 50 tuổi và có bệnh nền.
Tiếp theo chương trình là những tin tức liên quan đến biến thể Omicron đang được nhiều người quan tâm.
Mới đây, một giáo sư trường.
Đại học King's London Tim Spector cho biết.
Một số người bị nhiễm COVID-19, Omicron đã bị buồn nôn và nôn mửa.
Các triệu chứng này xuất hiện trên cả những người tiêm chủng đầy đủ và tiêm nhắc lại.
Theo đài RT, biến thể Omicron có thể gây ra các triệu chứng phổ biến của COVID-19.
Như sốt, nhức đầu, mất khứu giác hoặc vị giác và các triệu chứng của cảm lạnh thông thường.
Triệu chứng thường gặp nhất được ghi lại trong ứng dụng theo dõi Covid của Anh.
Không thể phân biệt được triệu chứng COVID-19 với triệu chứng cảm lạnh, bao gồm.
Sổ mũi, nhức đầu, mệt mỏi, hắt hơi và đau họng.
Trang Daily Express ngày 26 tháng 12 dẫn lời giáo sư trường Đại học King London Tan Spector cho biết.
Một số người bị nhiễm Omicron đã bị buồn nôn và nôn mửa.
Trước đó, nghiên cứu của Joe chỉ ra một triệu chứng khác khi nhiễm Omicron là chán ăn.
Ông Spector khuyến cáo việc đeo khẩu trang trở lại, hủy bỏ tiệc tùng và làm việc tại nhà nhiều hơn.
để làm chậm sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Những điểm tương đồng giữa nhiễm thể Omicron.
Và cảm lạnh được công bố giữa thời điểm các báo cáo ban đầu cho rằng.
Biến thể mới này dễ lây lan hơn nhưng độc lực kém hơn đáng kể so với các biến thể trước đây.
Tuy nhiên, sự lan rộng của Omicron khiến Anh phải thắt chặt hạn chế và tăng cường chiến dịch tiêm nhắc lại.
London đặt mục tiêu tiêm nhắc lại cho tất cả người đủ điều kiện vào cuối năm nay.
Liên quan đến biến thể Omicron, mới đây, Australia đã ghi nhận trường hợp tử vong đầu tiên.
Do biến chủng này gây ra trong bối cảnh các ca mắc COVID-19 không ngừng gia tăng ở nước này.
Trường hợp tử vong đầu tiên do biến chủng Omicron gây ra ở Australia.
Được xác nhận là một người đàn ông ở độ tuổi 80 và có bệnh nền, Reuters đưa tin.
Các nhà chức trách cho biết người này đã nhiễm virus tại viện dưỡng lão.
và mất trong một bệnh viện ở Sydney, bang New South Wales.
Đây là trường hợp tử vong đầu tiên được biết đến ở bang New South Wales.
Có liên quan đến biến chủng Omicron đáng lo ngại.
Nhà dịch tễ học Christine Sevey của cơ quan y tế New South Wales cho biết.
Người đàn ông trên nằm trong 6.
Trường hợp tử vong do COVID-19 được báo cáo ở Australia vào hôm 26 tháng 12.
Tất cả đều ở các bang đông dân nhất nước này là New South Wales và Victoria.
Thông báo được đưa ra giữa lúc Australia đang chứng kiến số ca mắc COVID-19 tăng cao mỗi ngày.
Đánh dấu một cột mốc nghiệt ngã đối với đất nước vốn đã phải hoãn lại kế hoạch mở cửa.
Sau gần 2 năm sống trong cảnh phong tỏa do dịch bệnh bùng phát.
Biến chủng Omicron được cho là bắt đầu lây lan trong nước.
Ngay sau khi Australia dỡ bỏ hạn chế ở hầu hết.
Biên giới và cho phép người dân trở về từ nước ngoài mà không cần kiểm dịch.
Mặc dù số ca mắc COVID-19 tăng cao, cho đến nay các nhà chức trách không áp đặt.
Các hạn chế mới vì tỷ lệ nhập viện vẫn ở mức thấp.
Ngày 27 tháng 12, các bang New South Wales, Victoria và Queensland.
Đã báo cáo tổng cộng 9.107 trường hợp mới.
Giữa rất nhiều những thông tin ảm đạm của dịch COVID-19 trong nước và trên thế giới.
Mới đây, một nhà nghiên cứu người Anh đã đưa đến cho chúng ta một thông tin đáng vui mừng.
Ben Krishna, một nhà nghiên cứu miễn dịch học của trường đại học Cambridge, Anh, cho biết.
Virus SARS-CoV-2 không thể tiến hóa mãi mãi.
Và Omicron có thể là biến thể đáng lo ngại cuối cùng của đại dịch này.
Dù vẫn còn tranh cãi về việc liệu virus có phải sinh vật sống hay không.
Nhưng chúng có tiến hóa như các loài sinh vật sống khác.
Thực tế này đã trở nên rất rõ ràng trong thời kỳ đại dịch COVID-19.
Khi các biến thể mới đáng lo ngại lại xuất hiện mỗi vài tháng.
Một số biến thể đã phát triển tốc độ lây nhiễm giữa.
Với người và trở thành biến thể trội.
Khi cạnh tranh với các phiên bản chậm chân hơn của virus SARS-CoV-2.
Khả năng lây lan được nâng cấp này được cho là bắt nguồn từ các đột biến trong protein.
Cho phép nó liên kết mạnh hơn với các thụ thể ACE2 trên người.
Dù vậy, virus không thể tiến hóa mãi mãi.
Theo các quy luật sinh hóa, cuối cùng virus sẽ tiến hóa một protein đột biến.
Liên kết với ACE2 càng mạnh càng tốt.
Do đó, khả năng lây lan của SARS-CoV-2 giữa người với người sẽ không bị giới hạn.
Bởi mức độ virus có thể bám vào bên ngoài tế bào.
Các nhân tố khác sẽ giới hạn khả năng lây lan của virus.
Ví dụ tốc độ sao chép của bộ gen, tốc độ virus có thể xâm nhập vào tế bào người.
Thông qua protein TMPRSS2 và lượng virus mà người bị nhiễm có thể thải ra.
Về nguyên tắc, tất cả những thứ này cuối cùng sẽ phát triển đến hiệu suất cao nhất.
Giả sử Omicron là biến thể có khả năng lây lan tối đa.
Nó có thể sẽ không tiếp tục đột biến vì bị giới hạn bởi xác suất di truyền.
Tương tự chuyện ngựa vằn không thể tiến hóa.
Để có thêm đôi mắt ở phía sau đầu.
Để tránh kẻ thù.
Sau khi nhiễm bất kỳ loại virus nào.
Hệ thống miễn dịch sẽ thích nghi bằng cách tạo ra các kháng thể bám vào virus.
Để vô hiệu hóa nó.
Và tế bào T sát thủ sẽ tiêu diệt các tế bào nhiễm bệnh.
Kháng thể là những mảnh protein dính vào hình dạng phân tử cụ thể của virus.
Và tế bào T sát thủ cũng nhận ra các tế bào bị nhiễm bệnh.
Thông qua hình dạng phân tử.
Do đó, SARS-CoV-2 có thể trốn tránh hệ thống miễn dịch.
Bằng cách gây đột biến đủ để hình dạng phân tử của nó thay đổi.
Đây là lý do tại sao Omicron thành công trong việc lây nhiễm.
Cho những người có khả năng miễn dịch trước đó.
Mặc dù SARS-CoV-2 đột biến liên tục.
Không có lý do gì để nghĩ rằng hệ miễn dịch không thể kiểm soát và tiêu diệt nó.
Các đột biến cải thiện khả năng lây lan của virus.
Lại không làm tăng tỷ lệ tử vong.
Dữ liệu của Pfizer cho thấy.
Tế bào T sẽ phản ứng với Omicron tương tự như các biến thể trước đó.
Điều này phù hợp với nhận định rằng.
Tỷ lệ tử vong vì Omicron thấp hơn ở Nam Phi.
Nơi hầu hết mọi người đều có khả năng miễn dịch.
Điều quan trọng là việc từng bị nhiễm covid mười chín.
Dường như sẽ làm giảm khả năng bệnh nặng và tử vong.
Điều này có nghĩa là dù virus có thể tái tạo và tái nhiễm.
Nhưng bệnh nhân sẽ không bệnh nặng như lần nhiễm đầu tiên.
Omicron sẽ không phải là biến thể cuối cùng.
Nhưng nó có thể là biến thể cuối cùng cần được quan tâm.
Nếu chúng ta may mắn, SARS-CoV-2 có thể sẽ trở thành.
Một loại virus đặc hữu biến đổi từ từ theo thời gian.
Phần cuối bản tin ngày hôm nay.
Sẽ là tin tức liên quan đến chiến lược Zero Covid của Trung Quốc.
Quốc gia này đã phần nào thành công với chiến lược Zero Covid.
Trong thời gian vừa qua.
Nhưng biến thể Omicron đặt ra thách thức lớn.
Đặc biệt khi sự kiện Olympic Bắc Kinh đang đến rất gần.
Trung Quốc trong nhiều tháng qua đã áp dụng các biện pháp mạnh.
Nhằm ngăn chặn các đợt dịch do biến thể Delta.
Bao gồm phong tỏa các khu dân cư, xét nghiệm và truy vết trên diện rộng.
Các biện pháp đã giúp Trung Quốc tiếp tục theo đuổi chiến lược Zero Covid.
Các đợt dịch hầu hết được chặn đứng trong một tháng.
Nhưng biến thể Omicron lây lan ở Trung Quốc.
Đang tạo ra thách thức lớn nhất.
Khi chỉ còn vài tuần nữa khai mạc Olympic Bắc Kinh 2022.
Hôm 25 tháng 12, Trung Quốc ghi nhận 158 ca nhiễm.
Tại Tây An, tỉnh Thiểm Tây.
Tăng mạnh so với con số 87 ca mắc trong một ngày trước đó.
Đây là số ca nhiễm cao ở mức kỷ lục trong 21 tháng qua ở Trung Quốc.
Sự kiện Olympic mùa đông diễn ra ở Trung Quốc.
Nghĩa là nước này phải nới lỏng các hạn chế nhập cảnh.
Thứ vốn là lá chắn giúp ngăn chặn các ca nhiễm tiềm năng.
Hàng ngàn vận động viên và phái đoàn các nước sẽ tới Trung Quốc.
Mà không phải cách ly.
Miễn là đã tiêm chủng đầy đủ.
Tuy nhiên, các nghiên cứu gần đây cho thấy.
Việc tiêm hai mũi vaccine tiêu chuẩn.
Chưa đảm bảo khả năng ngăn ngừa biến thể Omicron.
Chính quyền thành phố Bắc Kinh gần đây thừa nhận.
Các đợt bùng phát dịch trong sự kiện Olympic.
Là điều đã được dự báo trước.
Nhưng tự tin rằng có thể sớm kiểm soát chuỗi lây nhiễm.
Dù thế nào, hạn chế đà lây lan của biến thể Omicron.
Là một thách thức với Trung Quốc.
Giáo sư Kwok Wing On đến từ Đại học Hồng Kông nói.
Trung Quốc sẽ phải mở cửa ở mức nhất định.
Để các vận động viên tới tranh tài.
Đây là cơ hội để virus lây lan rộng.
Ông Krogh nói.
Cộng đồng dân cư ở Trung Quốc cũng rất dễ bị tổn thương.
Nếu biến thể Omicron lây lan mạnh.
Ước tính 85% dân số Trung Quốc đã tiêm đầy đủ hai mũi vaccine.
Nhưng như vậy là chưa đủ để ngăn chặn biến thể Omicron.
Theo các nghiên cứu mới nhất.
Thưa quý vị các bạn.
Bên cạnh các biện pháp y tế công cộng và xã hội.
Trung Quốc dường như đã hết cách để ngăn chặn dịch bệnh.
Ngoài các biện pháp phong tỏa, xét nghiệm và tiêm chủng diện rộng.
Trung Quốc khó có thể siết chặt hơn nữa.
Trong khi công chúng đã tỏ rõ sự mệt mỏi vì dịch bệnh kéo dài.
Và đến đây, chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.